Tại Cần Thơ, Ngày hội du lịch đêm hoa đăng Ninh Kiều Cần Thơ lần thứ tư năm 2020 đã chính thức được khai mạc.
Với nhiều hoạt động phong phú hấp dẫn, đây sẽ là hoạt động văn hóa ấn tượng của Cần Thơ.
Điểm nhấn của ngày hội du lịch đêm Hoa Đăng Ninh Kiều Cần Thơ năm 2020 là lễ hội ánh sáng được tổ chức vào đêm 27 đến 28 tháng 11.
Với chủ đề Đêm Tây Đô huyền ảo.
Có nhiều màn trình diễn nghệ thuật độc đáo, hấp dẫn và mới lạ.
Chương trình dự kiến thu hút hơn 10.000 khán giả đến tham quan chiêm ngưỡng.
Ngày hội du lịch sẽ có các hoạt động hấp dẫn bao gồm thả hoa đăng trên sông, hội thi hoa đăng mô hình.
Các gian hàng quảng bá xúc tiến du lịch, gian hàng bánh ẩm thực, trưng bày bộ ảnh ASEAN.
Hoạt náo trò chơi dân gian, âm nhạc đường phố, biểu diễn đờn ca tài tử.
Gian hàng trải nghiệm trưng bày các sản phẩm thủ công mỹ nghệ.